Theo tài liệu điều tra cho biết, để có tiền ăn tiêu sử dụng ma túy, Hương đã tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng.
Và khi con nợ không đủ khả năng chi trả, đối tượng sẽ tìm cách chiếm đoạt tài sản.
Nhằm che giấu hành vi phạm tội, Hường thành lập công ty để làm vỏ bọc.
Quá trình khám xét đối với Hường, cơ quan điều tra thu giữ một khẩu súng dạng côn xoay, 10 viên đạn, 127 viên nén.
Gói ni lông chứa ma túy cùng với nhiều sổ sách thể hiện rõ hành vi phạm tội.
Còn tại Bến Tre, công an tỉnh này cũng vừa khởi tố bắt tạm giam bị can Ninh Torit.
Trú tại tp hcm về hành vi làm giả nhiều giấy tờ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ án vào tháng 4 năm 2020, Ninh Torit thông qua mạng xã hội đã làm giả hai giấy chứng nhận xe ô tô.
Và hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau đó đối tượng cùng với vợ sử dụng các giấy tờ giả này để ký hợp đồng chuyển nhượng đất.
Còn giấy tờ xe ô tô, đối tượng mang đi thế chấp cùng một lúc ở nhiều nơi.
Sau khi tống đạt các quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam.
Bị can Ninh Torit đã được di lý về công an tỉnh Bến Tre để tiếp tục điều tra làm rõ.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại điểm thu mua mủ cao su của ông Phạm Lợi thuộc xã Long Bình.
Có nhóm đối tượng đang tụ tập đánh bạc.
Công an xã Long Bình đã tiến hành kiểm tra và bắt giữ 6 đối tượng này.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng hơn 125 triệu đồng tiền mặt.
Cùng với nhiều dụng cụ phục vụ cho việc đánh bạc.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay khi kiểm tra một điểm kinh doanh tại huyện Nhà Bè.
Đội quản lý thị trường số 3, Cục Quản lý thị trường tp hcm phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế.
Công an thành phố đã thu một lượng lớn thuốc điều trị COVID-19 Monupiravir.
Ngoài lượng lớn thuốc Monupiravir, lực lượng chức năng còn thu giữ thêm là 23.000 viên thuốc nhãn Favipiravir.
Toàn bộ số thuốc này đều có nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài và không có nhãn phụ tiếng Việt.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Chủ của lô hàng cũng không có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh theo quy định.
Monupiravir là thuốc được sử dụng trong chương trình thí điểm kiểm trị và kiểm soát.
Có các trường hợp mắc covid mười chín.
Thể nhẹ do Bộ Y tế triển khai, không bán trên thị trường.
Vì thế, để đảm bảo an toàn, hiệu quả, người bệnh chỉ sử dụng thuốc Monupiravir.
Khi có đơn của bác sĩ theo đúng quy định.
Thưa quý vị, theo số liệu mới cập nhật từ Bộ Y tế ngày hôm nay.
Cả nước đã có thêm 3.512 bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca điều trị khỏi lên là hơn 1,8 triệu ca.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị có 4.680 là ca nặng.
Về công tác tiêm chủng thì trong ngày hôm qua 21 tháng 1.
Hơn 1,26 triệu mũi tiêm đã được thực hiện.
Đưa tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm trong cả nước lên gần 175 triệu liều.
Và thông tin đáng chú ý này cũng đã kết thúc bản tin nhanh tối nay.
Xin được kính chào và hẹn gặp lại.